Thưa quý vị và các bạn, lần đầu tiên sau nhiều năm chúng ta đã hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, góp phần củng cố niềm tin nhân dân, mang lại không khí phấn khởi trong toàn xã hội, tạo đà thuận lợi đưa đất nước phát triển bền vững.
Đó là khẳng định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang trong cuộc phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân trước thềm năm mới Mậu Tuất 2020.
Đầu tiên xin được cảm ơn Chủ tịch nước đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa Chủ tịch nước, với sự chung sức.
Đồng lòng của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân, chúng ta đã hoàn thành và vượt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội chủ yếu trong năm 2000.
Xin Chủ tịch nước cho biết khái quát những thành tựu nổi bật của đất nước trong năm qua.
Có thể khẳng định, lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng ta đã hoàn thành toàn diện và vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội do Quốc hội đề ra.
Kinh tế vĩ mô ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
Việc gắn phát triển kinh tế với giải quyết các vấn đề xã hội, nhất là xóa đói, giảm nghèo, chăm sóc sức khỏe nhân dân đã thu được thành quả rất đáng khích lệ.
Chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc được giữ vững.
Quốc phòng an ninh được tăng cường.
Những thành tựu đạt được khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Đã góp phần.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Đem lại không khí phấn khởi trong toàn xã hội.
Tạo đà thuận lợi.
Đưa đất nước tiếp tục phát triển bền vững.
Được dư luận và bạn bè quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Năm 2017 là điểm nhấn của đối ngoại Việt Nam.
Khẳng định thế và lực của đất nước trong đối ngoại đa phương.
Và làm nên thành công chung đó thì có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng công an nhân dân trong việc đảm bảo an ninh, an toàn của năm APEC 2000.
Vậy trên cương vị Chủ tịch Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25, xin Chủ tịch nước cho biết ý nghĩa, tầm quan trọng của sự kiện đối ngoại đa phương lớn nhất này.
Thành công của năm APEC 2017 và tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 25 đã đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Sự tham dự đầy đủ của toàn bộ các nhà lãnh đạo kinh tế APEC và lãnh đạo ba quốc gia khách mời.
Đã tạo nên số lượng người.
Tham dự kỷ lục trong lịch sử APEC.
Điều đó cho thấy vị trí chiến lược, vai trò to lớn của Việt Nam trong khu vực.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều chuyển biến mới như hiện nay.
Trên cơ sở kết quả của năm APEC 2017 cùng các hoạt động đối ngoại đa phương mà nước ta đã và đang triển khai.
Chúng ta cần.
Tiếp tục tranh thủ sự ủng hộ rộng rãi và huy động hiệu quả các nguồn lực để phục vụ công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí luôn được nhân dân cả nước quan tâm.
Chủ tịch nước đánh giá như thế nào về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí trong năm qua?
Thời gian qua, với sự tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng.
Sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Và sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Nhiều vụ án lớn gây thiệt hại nghiêm trọng cho tài sản của nhà nước và của nhân dân đã được điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh.
Nhiều tài sản tham nhũng được thu hồi.
Tuy nhiên, tham nhũng lãng phí vẫn đang là một trong bốn nguy cơ đe dọa sự tồn vong của Đảng.
Và chế độ.
Vì vậy, Đảng và Nhà nước đã khẳng định quyết tâm tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thường xuyên, liên tục.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trước thềm năm mới, Chủ tịch nước có điều gì muốn gửi tới đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài?
Nhân dịp năm mới 2018 và chuẩn bị đón Tết cổ truyền Mậu Tuất của dân tộc.
Xin chúc đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài.
Sức khỏe, hạnh phúc và thắng lợi.
Xin trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước và chúc Chủ tịch nước một năm mới nhiều sức khỏe.
Sáng nay 16 tháng 2, tức mùng 1 Tết Nguyên đán, tới thăm chúc Tết và kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự.
Tại một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã biểu dương cán bộ chiến sĩ công an nghiêm túc thực hiện công tác ứng trực.
Đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã được nghe báo cáo tình hình bảo đảm an ninh trật tự trong đêm 30 Tết.
Thứ trưởng biểu dương sự nỗ lực ra quân của cán bộ chiến sĩ công an, chủ động triển khai các biện pháp bảo vệ an toàn các địa điểm tổ chức bắn pháo hoa.
Những nơi tập trung đông người, đặc biệt là tại các thành phố lớn đều không xảy ra các vụ việc đột xuất bất ngờ.
Tới thăm Công an thành phố Hà Nội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành thông báo vắn tắt tình hình an ninh trật tự trên cả nước trong những ngày Tết.
Đồng thời ghi nhận và biểu dương Công an thành phố đã rất nghiêm túc, hiệu quả trong công tác bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Trong đêm giao thừa, 100% quân số của công an thành phố có mặt tại các địa bàn, tập trung tại các điểm bắn pháo hoa.
Các địa điểm diễn ra lễ hội, đình chùa, nơi tập trung đông người, bảo đảm cho người dân được an toàn tuyệt đối.
Dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát cơ động triển khai ứng trực 70% quân số. Đến thời điểm này, các địa điểm mục tiêu đều được bảo đảm an toàn.
Cán bộ chiến sĩ giữ vững tư thế lễ tiết tác phong, thực hiện trực ban nghiêm túc.
Ngoài ra, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường 1.100 cán bộ chiến sĩ cho 11 tỉnh, thành phố trực tiếp tham gia bảo vệ các điểm bắn pháo hoa.
Các điểm vui chơi giải trí đêm giao thừa, không để xảy ra bất ngờ đột xuất.
Động viên cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự Tết Mậu Tuất rất nặng nề.
Khi năm nay tổ chức bắn pháo hoa tại nhiều nơi trên cả nước, cán bộ chiến sĩ không được chủ quan, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ ứng trực, sẵn sàng chiến đấu.
Đến kiểm tra công tác ứng trực tại Tổng cục Cảnh sát, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác đã nghe báo cáo tình hình an ninh trật tự trong 3 ngày Tết.
Toàn quốc xảy ra hơn 200 vụ phạm pháp hình sự, tăng 39 vụ so với cùng kỳ năm 2017.
Trật tự an toàn xã hội nhìn chung được bảo đảm, lực lượng cảnh sát sẵn sàng chiến đấu khi có mệnh lệnh của cấp trên.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý các cán bộ chiến sĩ cần đề cao tinh thần chủ động trước những diễn biến khôn lường của tình hình trong nước và thế giới.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác cũng đã đến thăm chúc Tết và kiểm tra công tác ứng trực của cán bộ chiến sĩ thanh tra Bộ Công an.
Nhân dịp xuân năm mới, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Trung tướng Thứ trưởng đã gửi lời chúc tới toàn thể cán bộ chiến sĩ cùng gia đình và người thân bước sang năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội mà Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nhân dân giao phó. Chuyển sang một thông.
Tin khác, nhân dịp năm mới Mậu Tuất 2018 sáng nay, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Đà Nẵng.
Báo cáo với Thứ trưởng, lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng cho biết, trong năm 2017, Công an thành phố đã có những giải pháp chủ động, góp phần đẩy lùi hoạt động của tội phạm trên địa bàn.
Nổi bật là việc triển khai thực hiện thành công nhiều phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cho các sự kiện lớn diễn ra trên địa bàn thành phố.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương kết quả lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã đạt được.
Nhấn mạnh năm 2018 với nhiều sự kiện sẽ diễn ra, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ nỗ lực đạt được nhiều thành tích quan trọng, góp phần giữ gìn tốt tình hình an ninh trật tự, từng bước xây dựng Đà Nẵng là điểm đến an toàn, thân thiện.
Trước mắt tập trung chấn áp tội phạm, đảm bảo cho nhân dân đón Tết Mậu Tuất 2018 trong an toàn.
Nhân dịp năm mới, Thứ trưởng gửi tới cán bộ chiến sĩ Công an thành phố và gia đình lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Vâng, những ngày Tết Nguyên đán khi mọi người gác lại công việc để vui xuân đón Tết thì vẫn có những cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân phải làm nhiệm vụ.
Đến Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội ngày đầu xuân, công việc của các chiến sĩ vẫn tất bật.
Nhưng điều mà khiến chúng tôi bị thu hút đó là hình.
Ảnh của những nữ chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm của tiểu đội nữ cảnh sát cơ động đặc nhiệm duy nhất của Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Vào ngành chưa tròn 2 năm nhưng đến nay thì các nữ cảnh sát cơ động đặc nhiệm cũng đã dạn dày, trưởng thành hơn rất nhiều so với ngày mới vào.
Và cũng từng ấy năm, các nữ chiến sĩ đón Tết xa quê, xa gia đình.
alo mẹ à mẹ có khỏe không

năm nay con phải chụp tết con không được về nhà
Khỏe.

mà trong lòng mình rất là muốn nói ra rất nhiều nhưng mà cũng không thể nhớ
chắc là không nói ra được không thể nói ra được
Giữa không khí Tết đang ngập tràn Hà Nội.
Len lỏi giữa dòng người.
Đông đúc ngược xuôi đi sắm Tết thì những nữ cảnh sát đặc nhiệm vẫn miệt mài âm thầm ngày đêm làm nhiệm vụ.
Thầm lặng hy sinh hạnh phúc riêng tư.
Bông hồng thép đang tô thắm thêm hình ảnh đẹp người nữ chiến sĩ công an nhân dân.
Tạm gác lại niềm vui đón Tết, họ đang cùng đồng đội giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho mọi nhà.
Chúng em luôn tự hào mình là những nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Trong những cái quá trình mà cùng nhau sát cánh chiến đấu thì chúng em rút ra được.
Cái kinh nghiệm là phải đoàn kết, tương trợ lẫn nhau, không những là bảo vệ chính mình mà bảo vệ cả đồng đội đi cùng mình.
Công việc mình vất vả và nó nguy hiểm, nhưng mà em nghĩ là tuổi trẻ mà băng quần chút cũng không sao.
Tích tắc đồng hồ đang trôi, Tết đến còn vài ngày thôi.
Lũ bạn đã kéo nhau đi về rồi.
Phố xá những ngày năm cuối, hối hả dòng người ngược xuôi, bất chợt chỉ muốn gọi về mẹ thôi.
Để thấy lòng được ấm áp giữa chốn bộn bề xa xôi.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết 38 đối tượng trong vụ hỗn chiến đêm giao thừa đã bị lực lượng công an đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 15 tháng 2, tức 30 Tết, ông Võ Đình Khôi trú tại phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa bị 30 đối tượng khống chế dùng gậy, dao tự chế chém thương tích.
Võ Đình Khang là con trai của ông Khôi đã cùng bạn là Ngô Công Danh lao vào can ngăn nhưng bị các đối tượng chém trọng thương.
Sau đó Khôi đã huy động hàng chục đối tượng thuộc nhóm giang hồ ở Biên Hòa đến khu vực siêu thị Vinatech để đánh trả thù.
Vụ hỗn chiến đã làm Võ Đình Khôi, Võ Đình Khang và Ngô Công Danh bị thương ở đầu và tay.
Ngoài ra còn có một người nước ngoài mang quốc tịch Malaysia thuộc nhóm từ thành phố Hồ Chí Minh bị thương tích ở vùng đầu phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Theo ghi nhận ban đầu, nguyên nhân xảy ra vụ việc là do mâu thuẫn trong cạnh tranh kinh doanh game bắn cá.
Liên quan đến vụ 5 người trong.
Một gia đình ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bị sát hại vào đêm 30 Tết.
Nghi phạm gây ra tội ác rúng động dư luận này đã bị bắt và không ai khác chính là thợ làm công cho gia đình ông chủ.
Nghi can bị bắt giữ được xác định là Nguyễn Hữu Tình, sinh năm 2000, quê ở tỉnh An Giang.
Nghi can này bị bắt giữ khi đang trốn ở Long An và hiện công an thành phố Hồ Chí Minh đang quá trình di lý về thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng điều tra.
Bước đầu xác định nghi can Tình chính là người làm công trong cơ sở gia công máng xối.
một nhân tâm đó xác định là vụ mất dự án tình nh networks ở gia đình ông mai xuân trinh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai quê tỉnh thanh hóa
Nằm trong hẻm 131 đường số 7, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Bước đầu Tình khai nhận đã sát hại 5 thành viên trong gia đình ông Trinh lúc cận Tết.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã liên tiếp bắt giữ các đối tượng có hành vi đốt pháo. Cụ thể, lực lượng công an.
Tang Vương Đông Xuân sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, đang mang ba bánh pháo ra trước hiên nhà chuẩn bị đốt.
Trước đó vào ngày 15 tháng 2 năm 2018, công an phường Hoàng Văn Thụ cũng bắt quả tang đối tượng Trần Văn Toàn.
Sinh năm 1989, trú tại số 40 đường Bông Lau, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Đang có hành vi đốt pháo nổ trước cửa nhà.
Tang vật thu giữ gồm một vỏ hộp pháo loại 36 quả một dàn có trọng lượng 0,92 kg.
Theo Nghị định 167/2013 NDCP của Chính phủ, hành vi của các đối tượng sẽ bị xử phạt từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Ngay trong đêm giao thừa, một vụ cháy cũng đã xảy ra tại thôn Lê Lợi 1, xã Đông Xuân, huyện Đông Hưng của tỉnh Thái Bình khiến một người tử vong.
Ngôi nhà bị cháy được xác định là của ông Vũ Ba.
Khi xảy ra cháy thì trong nhà có 4 người, gồm vợ chồng ông Ba và hai con.
Ông công an huyện Đông Hưng, công an tỉnh Thái Bình đã huy động 70 cán bộ chiến sĩ và xe chữa cháy.
Xe cứu hộ cùng các trang thiết bị chuyên dụng đến hiện trường nỗ lực khống chế đám cháy, kịp thời cứu thoát ba người.
Còn cháu Vũ Thiện Minh sinh năm 2001, con trai của ông Ba bị tử vong.
Ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã bị thương trong nỗ lực dập lửa cứu người.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi một xe ô tô 16 chỗ và nhiều tài sản có giá trị khác, nguyên nhân đang được điều tra.
Vào chiều nay, một xe ô tô 4 chỗ đã tự gây tai nạn trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Mỹ.
Châu, huyện Phù Mỹ của tỉnh Bình Định.
Chiếc ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 77A 02085 đang lưu thông theo hướng Bắc Nam với tốc độ khá nhanh.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ loạng choạng mất lái rồi lao về phía trước dưới hành lang đường bộ.
Thấp hơn mặt quốc lộ khoảng 1 mét, lộn ngược một vòng.
Người dân xung quanh đã đến ứng cứu, xong người điều khiển phương tiện đã tử vong tại chỗ.
Một người còn lại trong chiếc xe này bị thương tích rất nặng được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện tính mạng đang nguy kịch.
Xác định đây là vụ tự gây tai nạn nên gia đình nạn nhân đã xin tự xử lý, đưa thân nhân về quê để lo hậu sự.
Cập nhật về tình hình giao thông theo thống kê của Văn phòng Bộ Công an cho thấy.
Trong ngày 16 tháng 2, ngày đầu tiên của Xuân Mậu Tuất 2018, toàn quốc đã xảy ra 46 vụ tai nạn giao thông.
Trong đó thì có 35 vụ tai nạn, 11 vụ va chạm giao thông đường bộ, làm 34 người chết, 35 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Các địa phương đã tổ chức 4.287 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phát hiện xử lý hơn 3.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 934 triệu đồng, tạm giữ gần 550 phương tiện vi phạm.
Tước 88 giấy phép lái xe. Cảnh sát giao thông các địa phương cũng đã tổ chức 34 lượt tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phát hiện xử lý 16 trường hợp vi phạm.
Như vậy, sau 3 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, toàn quốc đã xảy ra 101 vụ làm chết 87 người, 84 người bị thương.
Đặc biệt tai nạn giao thông tăng cao trong 3 ngày 30 và ngày mùng 1 Tết.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu là do người tham gia giao thông lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Vi phạm tốc độ, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe máy.
Người dân trên đảo Trường Sa nô nức đón Tết cổ truyền dân tộc mặc dù còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ nhất trí về bình thường hóa quan hệ sau giai đoạn căng thẳng chưa từng thấy trong những năm gần đây.
Thưa quý vị và các bạn, không khí Tết cổ truyền đã đến với mọi người mọi nhà.
Ở nơi đảo xa, mặc dù còn gặp rất nhiều khó khăn nhưng với sự hỗ trợ của đất liền.
Quân dân trên đảo Trường Sa vẫn có đủ nguyên liệu để tổ chức gói bánh chưng, trang trí cây đào, cây mai để đón Tết.
Đây không chỉ là hoạt động bình thường trong những ngày cận Tết.
Mà còn là một nét văn hóa truyền thống, có phần duy trì một phong tục cổ truyền, kéo gần khoảng cách giữa đất liền với đảo xa.
Nằm cách xa đất liền hơn nửa ngàn cây số, đảo Trường Sa được xem là thủ đô của quần đảo.
Những ngày Tết Mậu Tuất 2018 này, không khí mừng năm mới của người dân trên đảo cũng thật là nhộn nhịp vui tươi.
Trong khu dân cư, dưới mỗi mái nhà, bà con hàng xóm cùng nhau gói bánh chưng bánh tét.
Tôi đang ở một nơi giữa nghìn trùng sóng nước vây quanh.
Nhưng ai nấy đều cảm thấy thật ấm lòng.
Quê hương đã hiện diện trong từng chiếc lá rong, từng hạt nếp, hạt đậu và những sản vật từ đất liền gửi ra cho đảo.
Nét đẹp truyền thống của người Việt Nam trong dịp Tết cổ truyền được người dân Trường Sa gìn giữ, kế thừa.
Thông qua việc chuẩn bị những chiếc bánh theo đúng phong tục xưa nay.
Nó được vui tươi đầm ấm hơn, rồi cũng tập cho những em bé đang tuổi phát triển.
Biết là cái truyền thống của những người Việt Nam chúng ta là hàng năm là cứ tới những ngày Tết là cứ làm bánh chưng, bánh tét để tưởng nhớ tới quê hương.
Sinh sống trên đảo Trường Sa, người dân nơi đây cũng đã tạo ra những sản phẩm đặc trưng.
Như cây cảnh bằng ốc biển để làm đẹp gia đình trong những ngày lễ Tết.
Tuy vậy, với phần nhiều hộ dân.
Khi trang trí cửa nhà chuẩn bị đón mừng năm mới giữa biển khơi.
Bà con vẫn cố gắng tìm mọi cách có thể để nhớ về cội nguồn quê cha đất tổ.
Anh Thái Nhật Trường là một ví dụ điển hình.
Tết nào anh cũng chăm chút chuẩn bị một cây mai, cho dù không phải là mai thật.
Để nhớ về quê hương Bình Định, vốn được xem là thủ phủ của cây mai Tết miền Trung. Tôi thì đang sinh sống ở Khánh Hòa nhưng quê.
Thì ở Bình Định, thì ở miền Trung thì Bình Định thì gọi là mai gọi là Tết truyền thống, nên thì khi ra đảo thì tôi mình cố gắng làm được một cây mai để có Tết cũng như nhớ về quê hương.
Một nét đẹp truyền thống khác của người Việt Nam trong dịp Tết Nguyên đán.
Cũng được nhân dân và cán bộ chiến sĩ ở Trường Sa tiếp tục bảo tồn, phát huy trong đời sống cộng đồng.
Là phong tục đi lễ chùa ngày mùng 1 Tết.
Nhờ trên đảo có chùa Trường Sa nên ngay sau lễ chào cờ đầu năm mới.
Người dân đến chùa lễ Phật, cầu cho quốc thái, dân an, biển đảo yên bình.
Cùng ước mong mọi điều tốt đẹp sẽ đến với bản thân.
Gia đình, quân và dân trên quần đảo trong mùa xuân mới.
Những sản vật mang hơi ấm từ đất liền gửi ra.
Được các hộ dân ở Khơi Xa trân trọng đặt lên bàn thờ Bác Hồ và tổ tiên.
Những nén nhang thơm được người dân Trường Sa thắp lên bằng tất cả tấm lòng biết ơn Đảng và Bác.
Biết ơn bao lớp người đi trước đã giữ gìn bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc cho con cháu hôm nay.
Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam đã hiện hữu trong mỗi nếp nhà.
Mỗi con người trên đảo.
Ai cũng trân trọng nghĩa tình quân dân sâu nặng ở cái nơi đầu sóng ngọn gió.
Mà chỉ có sự đoàn kết gắn bó mới tạo ra sức mạnh.
Ai cũng ý thức được trách nhiệm nặng nề nhưng rất vẻ vang của mình trên đảo Tiền Tiêu.
Đó là cùng nhau bảo vệ vững chắc vùng biển, vùng trời thân yêu của cả nước.
Vâng, Tết đến xuân về là thời điểm khởi đầu cho một năm mới với nhiều mong ước khát vọng mới tốt đẹp.
Và vào dịp đầu xuân năm mới bên.
Những lời chúc, những phong tục đẹp như mua muối, lì xì chúc Tết thì người Việt cũng dành thời gian.
Để đi lễ chùa đầu năm để cầu may mắn và hạnh phúc cho một năm mới.
Phủ Tây Hồ, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Nơi đây là một trong những điểm đến quen thuộc của các Phật tử và du khách thập phương trên cả nước.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Với người dân Việt, đi lễ chùa đầu năm không đơn giản chỉ để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Tìm về với cội nguồn dân tộc.
Tôi ở nước ngoài về, năm nay thì đi lễ chùa rất là thấy tâm rất là bình an.
Về quê hương rất là vui.
Thì tôi thường cầu chúc cho gia đình tôi luôn vui vẻ, hạnh phúc, công việc thuận lợi.
Các con, các cháu ngoan ngoãn, học giỏi.
Năm nào là mình cũng coi là tổ chức cùng gia đình gọi đi phủ Tây Hồ.
Và các chùa như Trấn Quốc hay chùa Quán Thánh.
Và tất cả các cái chùa mà trong cái địa bàn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ đi lễ chùa cầu bình an và may mắn.
Mà buổi sáng ngày mùng 1, ngày đầu tiên của năm mới.
Người dân còn có thói quen mua muối.
Với ước vọng cho một năm mới sung túc đủ đầy và sự hòa thuận trong gia đình.
Theo Ban Quản lý Phủ Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Vấn đề an ninh trật tự được phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Để đảm bảo cho người dân yên tâm đi lễ.
Tuy nhiên, việc giải tiền lẻ vẫn còn diễn ra rất nhiều. Cái lượng tiền lẻ 1.000, 2.000 là rất nhiều. Thì cái này chúng tôi cũng đã.
nét đẹp trong phong trình
Nét đẹp trong phong tục đi lễ chùa đầu năm sẽ mất đi nếu còn tồn tại những biến tướng.
Bởi vậy, khi đi lễ chùa, mỗi người dân cần có hành vi ứng xử văn hóa.
Phù hợp với thuần phong mỹ tục để đón nhận nhiều may mắn trong năm mới.